Tại Đà Nẵng, Liên đoàn Lao động thành phố cùng với Bảo hiểm xã hội thành phố tổ chức buổi đối thoại.
Chính sách bảo hiểm xã hội năm 2020 với gần 500 lao động là cán bộ công đoàn chuyên trách.
Cán bộ công đoàn cơ sở và người lao động tại các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn.
Buổi đối thoại đã dành nhiều thời gian giải đáp những thắc mắc cho người lao động về những vấn đề.
Liên quan đến pháp luật lao động như tai nạn lao động, chế độ tử tuất, bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp, chế độ khi mang thai, nghỉ thai sản.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng đã trao bằng khen cho 21 tập thể cá nhân.
Có thành tích trong công tác phòng chống dịch covid mười chín, trao kinh phí hỗ trợ xây dựng.
Và sửa chữa mái ấm công đoàn cho 24 đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn.